Khi xác lập chuyên án, giám đốc ra lệnh bắt giữ thì chỉ có ở tù thôi, chứ không xử lý hành chính đâu.
Mà lựa mấy người nào có quen lớn, có thế lực, có bảo kê là tôi bắt trước.
Tôi bứng tận gốc luôn để coi ông bà quen lớn cỡ nào.
Tới đây là còn nữa, càng quen lớn, càng lộng hành thì càng bắt.
Có như thế xã hội mới bình yên được.
Đó từng là chia sẻ của Thiếu tướng Đinh Văn Nơi khi ông còn là giám đốc công an tỉnh An Giang.
Về vấn đề chỉ đạo và đấu tranh xử lý tội phạm.
Sau một thời gian dài công tác ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Tháng 8 năm 2022, ông Đinh Văn Nơi được luân chuyển về làm giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Ông cho rằng, ở công an tỉnh Quảng Ninh cũng như tỉnh An Giang.
Nhưng cán bộ công tác tại đây thì là người địa phương hầu như rất ít.
Chủ yếu là người từ nơi khác đến.
Tôi thường ví von rằng nếu như vùng đất là một tổ chim.
Thì có rất nhiều con chim từ các hướng, từ các nơi bay về đây hội tụ.
Nên tôi không gặp khó khăn mấy về sự khác biệt văn hóa.
Vì khi đã luân chuyển cán bộ, ai cũng có tâm lý muốn được cống hiến để trưởng thành.
Hơn nữa, tôi là một trong những người được trưởng thành từ môi trường quân đội.
Đã quen với gian khổ, rèn luyện vất vả rồi nên thế nào tôi cũng đáp ứng được.
Bản thân tôi không ngại đến những nơi khó khăn, vất vả, biên giới, vùng sâu vùng xa.
Nơi mà đồng bào có lúc có nơi trình độ, nhận thức còn hạn chế.
Chưa hiểu hết được chủ trương của Đảng, nhà nước.
Chưa hiểu rõ về công tác của lực lượng vũ trang nói chung, lực lượng công an nói riêng.
Thì tôi muốn đến đó giúp họ hiểu hơn về những chỉ đạo, quan điểm của Đảng, Nhà nước, của lực lượng công an.
Từ đó sẽ tạo được sự đồng thuận, nhất trí cao từ người dân.
Đó là những việc giúp tôi trưởng thành.
Tức là môi trường càng khó khăn thì càng là môi trường tốt cho mình phấn đấu rèn luyện.
Ngày 20 tháng 7, Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp với các đơn vị chức năng trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Tổ chức chương trình tặng quà người có công với cách mạng.
Và trao tặng kinh phí hỗ trợ 60 trẻ em mồ côi, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi đã trao số tiền hỗ trợ cho 60 trẻ em mồ côi, trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn huyện Vân Đồn.
Mỗi cháu sẽ nhận được số tiền hỗ trợ là 500.000 đồng mỗi tháng trong vòng một năm.
Tổng kinh phí hỗ trợ là 360 triệu đồng.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi khẳng định với phương châm.
Thực hiện an dân, an sinh xã hội, phục vụ phát triển kinh tế, xã hội là thường xuyên then chốt.
Thời gian qua, Công an tỉnh Quảng Ninh đã tổ chức nhiều hoạt động xã hội từ thiện, nhân đạo.
Bằng nhiều hình thức phong phú đa dạng, mang đậm tính nhân văn, thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Đền ơn đáp nghĩa, đặc biệt với tinh thần dành những gì tốt đẹp nhất cho trẻ em.
Các tổ chức đoàn hội trong công an tỉnh và công an các đơn vị địa phương đã vận động nguồn lực.
Thực hiện nhiều hoạt động tình nghĩa, chung sức cùng cộng đồng chăm sóc, giáo dục và bảo vệ trẻ em.
Qua chương trình này, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi mong muốn các cháu và các hộ gia đình khắc phục mọi khó khăn.
Nâng cao ý thức chấp hành các quy định pháp luật của nhà nước, đồng lòng đoàn kết với chính quyền.
Với lực lượng công an trong thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Duy trì khối đại đoàn kết dân tộc nhằm xây dựng huyện Vân Đồn ngày càng giàu đẹp văn minh.
Niềm tin không chỉ được tạo dựng bởi những chiến công trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Mà còn được bồi đắp từ những hành động và việc làm rất đời thường của những chiến sĩ công an nhân dân.
Từng là quân nhân trong Quân đội Nhân dân Việt Nam, có hơn 5 năm công tác tại tiểu đoàn Tây Đô.
Thuộc Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Cần Thơ, hơn 20 năm trong lực lượng công an nhân dân.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi luôn thấu hiểu, cảm thông và chia sẻ trước những khó khăn của đồng chí đồng đội.
Gần 2 năm đảm nhiệm cương vị giám đốc công an tỉnh An Giang, ông đã phát động phong trào trong toàn lực lượng công an tỉnh quyên góp.
Hỗ trợ và xây mới hơn 100 căn nhà nghĩa tình đồng đội, giúp đồng chí đồng đội vơi bớt phần nào khó khăn, yên tâm thực hiện nhiệm vụ.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi nhấn mạnh, trong những năm qua, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ninh luôn khắc sở.
luôn khắc sâu khi nhớ kinh tế
Công ơn to lớn, sự hy sinh xương máu của các anh hùng liệt sĩ, các đồng chí thương bệnh binh và gia đình có công với cách mạng.
Đồng thời, bày tỏ sự biết ơn, tri ân sâu sắc đối với những cống hiến, hy sinh to lớn của các anh hùng liệt sĩ, các đồng chí thương bệnh binh và gia đình có công với cách mạng.
Đã không tiếc máu xương trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Từ số điện thoại cá nhân của mình, nhưng chỉ sau một thời gian ngắn đã trở thành số điện thoại quen thuộc của người dân.
Hàng ngày đều đặn, tiếp nhận rất nhiều những cuộc gọi, tin nhắn.
Đây là một việc làm chưa từng xảy ra trước đây, bởi thường trên cổng thông tin chỉ công khai.
Các số điện thoại trực ban công an tỉnh và công an các đơn vị địa phương.
Ban đầu chỉ một số ít người dân dè dặt báo tin vào số điện thoại này.
Nhưng họ đều bất ngờ vì những cuộc gọi, tin nhắn của mình đã được trực tiếp.
Ông Đinh Văn Nơi tiếp nhận xử lý nhanh gọn, đến nơi đến chốn.
Sự tin tưởng đã được nhân lên khi số lượng cuộc gọi, tin nhắn vào đường dây nóng này tăng lên nhanh chóng.
Khi được hỏi vì sao công khai số điện thoại cá nhân của mình làm đường dây nóng.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi trả lời.
Tôi từ Cần Thơ về nhận công tác ở An Giang.
Chỉ một mình, không bà con thân thích, nên việc tôi công bố số điện thoại cá nhân của mình.
Với mong muốn nhận được sự quan tâm, giúp đỡ thật nhiều từ người dân An Giang.
Với tôi, tôi luôn xác định.
Nhiệm vụ quan trọng nhất của người chiến sĩ công an là bảo vệ sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Nên nếu mà được người dân hỗ trợ giúp đỡ càng nhiều.
Thì chúng tôi càng nhanh chóng hoàn thành nhiệm vụ cao cả đó.
Với nhiều người nghèo ở An Giang, người ta nhớ đến ông không chỉ vì ông là giám đốc công an tỉnh.
Mà vì ông là người hay làm từ thiện.
Ngay cả dịp Tết Nguyên đán Quý Mão năm 2023.
Mặc dù không ở địa bàn nữa, nhưng sự trở lại và quan tâm của ông khiến bà con rất phấn khởi.
Tại huyện Châu Phú, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi đã trao tặng bảng tượng trưng 200 phần quà.
Cho gia đình nghèo khó khăn của huyện Châu Phú với tổng số tiền là 100 triệu đồng.
Dù Thiếu tướng Đinh Văn Nơi đã về làm giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Nhưng vẫn còn nhớ về An Phú và mang 200 phần quà về tặng cho bà con nghèo, gia đình chính sách.
Chúng tôi cảm động về tấm lòng của Thiếu tướng Nơi đối với người dân An Phú.
Tôi hy vọng Thiếu tướng tiếp tục đóng góp và hỗ trợ An Giang nói chung và người dân An Phú nói riêng.
Ông Trần Hòa Hợp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện An Phú, tỉnh An Giang cho biết.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho rằng bà con ở đâu cũng là bà con của mình.
Đừng có nghĩ rằng ở An Giang thì khác Quảng Ninh. Đừng có nghĩ rằng vùng này, miền kia.
Thế nên đừng có băn khoăn mình phục vụ người dân tỉnh nào.
Một món quà Tết rất nhỏ, tuy nó không giải quyết được một cái Tết cho người dân.
Nhưng nó thể hiện cái nghĩa tình.
Nghĩa tình của một người cán bộ lực lượng vũ trang đã từng công tác.
Chiến đấu ở đây và được bà con nhân dân hỗ trợ.
Đó là phẩm chất đạo đức của một người cán bộ công an nhân dân phải có.
Trước đó, ngày 2 tháng 7 năm 2021, Công an tỉnh An Giang tổ chức hỗ trợ gạo cho người dân.
Bị ảnh hưởng bởi dịch covid 19 tại ba địa phương trong tỉnh.
Gồm thành phố Long Xuyên, huyện Châu Thành, An Phú.
Đợt hỗ trợ gạo đó lên đến gần 50 tấn do ông Đinh Văn Nơi.
Cục các lãnh đạo đơn vị công an vận động các tập thể, cá nhân.
Các nhà hảo tâm đóng góp nhằm hỗ trợ người dân có đời sống khó khăn.
Do ảnh hưởng của dịch covid 19, nhất là các hộ dân mua bán nhỏ lẻ.
Các hộ nghèo và cận nghèo.
Thời gian qua, người dân tỉnh An Giang dành nhiều tình cảm trân trọng ông.
Một người đầy khẳng khái, quyết liệt, đồng thời rất gần gũi.
Chân tình với bà con nhân dân và các đồng chí đồng đội.
Từ khi đảm nhiệm chức vụ giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi tiếp tục tạo những dấu ấn như vụ án trốn thuế.
mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Xảy ra tại Quảng Ninh và Hải Phòng.
Trong vụ án này, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an.
Và công an một số tỉnh, thành phố tiến hành tố tụng đối với các đối tượng có liên quan.
Và tạm giữ ông Đỗ Hữu Ca, nguyên giám đốc công an thành phố Hải Phòng để điều tra.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi khẳng định.
Với các vụ án có liên quan đến cán bộ, đảng viên, khi phải xử lý thật sự tôi rất buồn.
Nhưng đây là trách nhiệm mà nhân dân giao mình phải làm.
Quan điểm của tôi là xã hội phải công bằng.
Công bằng ở đây là công bằng giữa chính quyền và nhân dân.
Chứ không phải là mình có một vị trí nào đó trong xã hội là mình hơn người dân.
Muốn xử lý vụ án lớn, đòi hỏi người lãnh đạo ban chuyên án phải có bản lĩnh.
Anh có dám xử lý hay?
Không, nếu anh dám xử lý thì anh phải cương quyết.
Nếu không xử lý nghiêm, rõ ràng mình không có bản lĩnh và cũng không công tâm, khách quan.
Trong cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng hiện nay.
Đảng và nhà nước xác định xử lý một vụ nhưng cảnh tỉnh được cả vùng.
Cảnh tỉnh nhiều người, vì vậy những người vi phạm dù ở bất cứ vị trí nào cũng phải xử lý thôi.
Trước đó, mạng xã hội đăng tải clip về một người đàn ông mặc quần áo đen, áo trắng.
Có biểu hiện say rượu, chửi bới, đuổi đánh một người sau va chạm giao thông.
Người đàn ông này còn xưng, tao là trưởng công an phường Bãi Cháy, bắt thằng này lại.
Nhận được thông tin vụ việc, công an thành phố Hạ Long đã vào cuộc xác minh.
Và bước đầu xác định vào khoảng 21 h 30 phút vào tối ngày 17 tháng 5.
Tại đường Hạ Long, phường Bãi Cháy.
Xảy ra vụ va chạm giao thông giữa hai xe ô tô khiến hai chiếc xe bị hư hỏng nhẹ.
Người điều khiển một chiếc xe ô tô có hành vi chửi bới.
Đánh người trong clip là Trung tá Nguyễn Thành Nam, trưởng công an phường Bãi Cháy.
Ngày 18 tháng 5 năm 2023, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với Trung tá Nguyễn Thành Nam.
Để thực hiện quy trình xem xét xử lý kỷ luật về hành vi vi phạm theo quy định.
Trung tá Nguyễn Thành Nam sẽ bị điều chuyển công tác sang nhận nhiệm vụ khác.
Tại công an thành phố Hạ Long.
Còn gần đây, trên nhóm Facebook Xe tiện chuyến Quảng Ninh.
Có tài khoản chia sẻ hình ảnh ô tô cùng một người phụ nữ bị xê sát ở vùng cổ.
Kèm theo đó là nội dung tố cho rằng.
Nhà xe này chặt chém, khi hành khách không đồng ý thì dở thói côn đồ.
Đuổi khách xuống giữa đường cao tốc.
Ngoài ra, khi phát hiện khách chụp hình ảnh của xe thì tài xế còn hành hung người chụp.
Thông tin trên sau khi xuất hiện đã nhận được hàng trăm lượt bình luận và chia sẻ.
Đa số các ý kiến đều bức xúc trước hành động đuổi hành khách xuống giữa đường.
Và đánh người của nhà xe trên.
Đồng thời cộng đồng mạng mong lực lượng chức năng sớm vào cuộc làm rõ, xử lý nhà xe nếu vi phạm.
Ngay lập tức, Thiếu tướng Đinh Văn Nơi.
Giám đốc Công an tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo.
Giao phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra nội dung phản ánh trên mạng xã hội.
Về việc một nhà xe chạy tuyến Quảng Ninh Hà Nội chặt chém giá.
Khi hành khách không đồng ý thì bỏ rơi giữa đường.
Thậm chí còn hành hung khách.
Theo Thiếu tướng Đinh Văn Nơi, cơ quan chức năng đến nay cũng đã tìm được chiếc xe ô tô trong bài phản ánh.
Và triệu tập tài xế tới làm việc.
Đồng thời tạm giữ chiếc xe ô tô này để tiếp tục điều tra.
Tôi giao cho phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra.
Sai đến đâu xử lý đến đó.
Quan điểm của công an tỉnh Quảng Ninh là xử lý đến nơi đến chốn.
Nếu đủ căn cứ sẽ khởi tố.
Thiếu tướng Đinh Văn Nơi cho hay.
Khác với tính cách mạnh mẽ và quyết đoán trong công việc.
Trong cuộc sống hàng ngày.
Ông Đinh Văn Nơi vui vẻ, thân thiện như bản tính vốn có của con người miền sông nước vùng Tây Nam Bộ.
ngày ba mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai
Khi nhậm chức giám đốc công an tỉnh Quảng Ninh.
Ông Ninh Văn Nơi nguyện tiếp tục phấn đấu vươn lên.
Không ngừng học tập, rèn luyện, nâng cao phẩm chất, đạo đức cách mạng, bản lĩnh chính trị, năng lực công tác.
Đoàn kết nội bộ, phát huy trí tuệ tập thể.
Kế thừa thành tích, kết quả và truyền thống quý báu.
Mà nhiều thế hệ công an tỉnh Quảng.
Ninh vun trồng, xây dựng qua các giai đoạn trong nhiều năm qua.
Đồng thời cùng với tập thể Đảng ủy, lãnh đạo Công an tỉnh Quảng Ninh.
Tiếp tục thực hiện có hiệu quả sự lãnh đạo, chỉ đạo của Đảng ủy, lãnh đạo Công an Trung ương.
Của Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Sự phối hợp với các ban ngành đoàn thể và quần chúng nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an Quảng Ninh trong sạch, vững mạnh.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ đảm bảo an ninh quốc gia.
Giữ gìn trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.